Công an huyện Tứ Kỳ vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương.
Phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng dùng vũ lực cướp tài sản của người dân giữa ban ngày.
Hai đối tượng gồm Trần Văn Đại trú tại tỉnh Quảng Ninh và Tạ Văn Hưng trú tại tỉnh Hải Dương.
Đã dùng vũ lực đánh anh Nguyễn Văn Tường để đòi số tiền mà trước đó anh Tường đã vay của Đại.
Bị đánh, anh Tường sợ hãi nên phải đưa cho Đại số tiền 12 triệu đồng.
Sau khi cầm tiền, Đại và Hưng tiếp tục hành hung anh Tường.
Hành vi của Đại và Hưng có dấu hiệu của tội cướp tài sản quy định tại Điều 168 Bộ Luật Hình sự.
Trần Văn Đại từng có hai tiền án về các tội tàng trữ trái phép chất ma túy và gây dối trật tự công cộng.
Tạ Văn Hưng từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng trên.
Để tiếp tục điều tra xác minh vụ việc.